Tổ công tác kiểm tra điều lệnh của Công an thành phố Hồ Chí Minh trong khi làm nhiệm vụ đã hỗ trợ một thai phụ mang thai 37 tuần gặp tai nạn đi cấp cứu kịp thời và thoát khỏi nguy hiểm.